Ngày 29 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với 11 đại sứ quán các nước Mỹ Latin.
Đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại công nghệ thông tin ICT Việt Nam Mỹ Latin năm 2020.
Với chủ đề Kết nối số Việt Nam Mỹ Latin, hội nghị được tổ chức với mong muốn thúc đẩy hơn nữa vai trò của công nghệ thông tin.
Và truyền thông trong việc gắn kết giữa Việt Nam với các nước khu vực Mỹ Latin.
Các đại sứ tham dự hội nghị cho rằng, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Thì việc tận dụng nền tảng số và cuộc cách mạng công nghiệp 4 đang thực sự là một động lực và là công cụ hữu hiệu.
Để Việt Nam và các nước Mỹ Latin tiến lại gần nhau hơn.
Hội nghị cũng trao đổi về chương trình chuyển đổi số quốc gia, thị trường số, các nền tảng số Make in Việt Nam.
Và cập nhật chính sách chuyển đổi số của các nước Mỹ Latin.
Bên lề hội nghị cũng diễn ra triển lãm về các sản phẩm số tiêu biểu của các doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam.